Thời điểm trên, lực lượng trực đã sẵn sàng chiến đấu của kho 870 nằm trên địa bàn xã Ia Sao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Đi tuần tra, phát hiện tại khu vực kỹ thuật nhà kho số 25, nơi chứa đạn pháo cao xạ 23 mm thu hồi từ kháng chiến chống Mỹ, số lượng ít, phát ra tiếng nổ và có khói bốc lên.
Đơn vị đã báo cáo và triển khai các biện pháp kịp thời dập tắt vụ cháy nổ, đảm bảo an toàn theo phương án đã xác định.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Quốc phòng kịp thời chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan khắc phục hậu quả.
Nhận định ban đầu do đạn cũ là đạn cấp 5, tự cháy nổ, vụ việc không có thiệt hại về người.
Và đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy nổ này.